Để kịp thời hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng cân đối đủ vốn phục vụ sản xuất kinh doanh.
Trước mắt là gói hỗ trợ tín dụng khoảng 250.000 tỷ đồng.
Thực hiện chủ trương này, các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh Sơn La đã khẩn trương triển khai tới khách hàng bị ảnh hưởng.
Hàng loạt doanh nghiệp lớn nhỏ đều rơi vào hoàn cảnh khó khăn bởi dịch COVID-19 kéo dài.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh cơ bản phải trì hoãn, kéo theo hàng loạt khách hàng gặp khó khi đứng trước kỳ trả lãi ngân hàng mà không có nguồn thu.
Đây cũng là khó khăn chung của các doanh nghiệp, hộ sản xuất, cá thể kinh doanh trong thời kỳ dịch bệnh.
Có cái của chính phủ quy định thì ngân hàng đã đồng hành cùng với doanh nghiệp, tháo gỡ cùng với doanh nghiệp. Tất cả các món vay và dư nợ chúng tôi đến cái thời điểm hiện nay thì được ngân hàng là cơ cấu lại toàn bộ gốc và lãi. Chúng tôi trước mắt là hỗ trợ là giảm lãi suất trực tiếp cho các khách hàng mà bị ảnh hưởng Covid-19 từ 0,5 đến 2% trên năm.
Đồng thời đối với một số khách hàng mà bị ảnh hưởng lớn mà về doanh thu thì chúng tôi tiến hành trình hội sở Ngân hàng An Bình cơ cấu lại cái thời hạn trả nợ cho khách hàng.
Hệ thống ngành ngân hàng tại tỉnh Sơn La.
Hiện có 18 tổ chức tín dụng, 9 ngân hàng chính sách và thương mại.
Theo đánh giá, toàn tỉnh có trên 3.300 khách hàng bị thiệt hại hoặc có nguy cơ ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, với dư nợ 4.300 tỷ đồng.
Trong đó, các tổ chức tín dụng đã hỗ trợ cho 3.267 khách hàng với dư nợ bị ảnh hưởng 1.626 tỷ đồng.
Trong thời gian tới thì định hướng của Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện một số cái nội dung trọng tâm.
Thứ nhất là yêu cầu các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Tiếp tục rà soát, nắm bắt những khách hàng vay mà bị ảnh hưởng Covid và trên cơ sở đó thì có những giải pháp hỗ trợ kịp thời.
Thứ hai nữa là yêu cầu các tổ chức tín dụng thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước về cái thực hiện các giải pháp hỗ trợ khách hàng vay gặp khó khăn.
Gói tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp mang tính nhân văn kịp thời giúp doanh nghiệp vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tạo động lực khôi phục sản xuất, phát triển sản xuất kinh doanh, giải quyết việc làm cho người lao động.